Tồn tại để dự án sớm được hoàn thành. Đến đây chúng tôi cũng xin kết thúc chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.